Được gọi là các chú chim sẻ như một cách chơi chữ dựa trên câu tục ngữ cổ của Hàn Quốc, đó là chim sẻ không thể bay qua cối xay mà không dừng lại.
Như vậy, cối xay nhựa đã trở thành điểm thu hút những chú chim sẻ vì môi trường.
Hơn 2.000 chú chim sẻ mới đã đăng ký tham gia thu gom nắp nhựa đợt 2.
Không giống như những chai nhựa, những chiếc nắp chai thường bị bỏ qua ở các cơ sở tái chế vì việc phân loại nắp chai tốn rất nhiều thời gian.
Khi mang những chiếc nắp nhựa đến quyên góp, mỗi chú chim sẻ sẽ được tặng một dụng cụ ép tái chế.
Nhựa là nguồn tài nguyên có thể tái chế, nhưng chúng quá rẻ và cũng không khó để làm ra, vậy nên chúng ta có thể dễ dàng vứt bỏ.
Mọi người nghĩ rằng nhựa chỉ có thể dùng một lần.
Chúng tôi không tôn vinh hay dùng lợi ích để khích lệ những người mang đến nhiều rác thải nhựa.
Điều quan trọng là chúng ta cần có ý thức.
Giảm sử dụng đồ nhựa và tái chế chúng.
Tiếp đến, chúng ta còn cần phải nâng tầm nguồn tài nguyên nhựa lên.
Cối xay nhựa không thể xử lý hoàn toàn các vấn đề về rác thải nhựa. 저희는 플라스틱 방앗간이 이 플라스틱 문제의 해결책이라는.
Theo số liệu của Bộ Môi trường Hàn Quốc, đại dịch COVID-19 xuất hiện.
Đã khiến nhu cầu mua đồ ăn đồ uống mang đi tăng cao ở Hàn Quốc.
Thúc đẩy sản lượng nhựa tăng 14,6% lên 6.800 tấn trong 8 tháng đầu năm nay.
Những cô gái hoạt động vì môi trường hiểu rằng họ và những chú chim sẻ.
Không phải là câu trả lời cho vấn nạn về rác thải nhựa này.
Ông Lee Jong-gi, chiến binh kỳ cựu trong lĩnh vực tái chế rác thải với 40 năm kinh nghiệm.
Cũng chia sẻ những quan tâm đến môi trường.
Ông cho biết lượng rác thải nhựa đã tăng khoảng 20% kể từ khi đại dịch COVID-19 xuất hiện.
Và giá dầu thấp đang làm giảm đi lợi nhuận của việc tái chế.
ông lee jong gi chiến binh kỳ cựu trong lĩnh vực tái chế rác thải với bốn mươi năm kinh nghiệm
cũng chia sẻ những quan tâm đến môi trường khác như dụng cụ hỗ trợ sách tay
Đĩa ném, đĩa nhựa hay đồ nội thất bằng nhựa nhỏ.
Số liệu của chính phủ Hàn Quốc cho thấy tỷ lệ tái chế rác thải đã sụt giảm đáng kể.
Xuống 40,6% trong năm 2019 so với mức 57,9% của năm 2018.